Ngày 10 tháng 11 tại các địa phương trên cả nước đã tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc năm 2000.
Và kỷ niệm 88 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiều hoạt động đã được diễn ra hết sức sôi nổi, lãnh đạo Đảng và Nhà nước cũng đã có những buổi tiếp xúc.
Chung vui với bà con tại nhiều vùng miền của Tổ quốc.
Tại Bình Dương, chiều ngày 10 tháng 11, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã đến dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại khu phố Bình Quới A, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình biểu dương kết quả đạt được trong thực hiện cuộc vận động.
Toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh năm 2018 của khu dân cư.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị thời gian tới, địa phương cần tăng cường sự quan tâm.
Nâng cao chất lượng hoạt động của các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước.
Để tập hợp quần chúng nhân dân, tạo sự đồng thuận ngày càng cao trong nhân dân.
Sáng ngày 10 tháng 11, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trương Thị Ngọc Ánh đã chung vui với nhân dân xóm Thanh Lương, xã Hiến Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Trong ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc và kỷ niệm 88 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị nhân dân xóm Thanh Lương tiếp tục thực hiện.
Các cuộc vận động do Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động, cấp ủy chính quyền xã Hiến Sơn có nhiều giải pháp cụ thể.
Thực hiện tốt cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Nghệ An cần tổng kết và nhân rộng mô hình tình đoàn kết giáo lương.
Khu dân cư kiểu mẫu, khu dân cư bình yên Thanh Lương ra toàn tỉnh. Ngày 10.
Tháng 11, ấp Trung Thạnh, thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang tổ chức ngày hội đại đoàn kết.
Toàn dân tộc nhân kỷ niệm 88 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại ngày hội, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu mong muốn nhân dân ấp Trung Thạnh.
Tiếp tục đoàn kết, cùng chung sức đồng lòng xây dựng ấp ngày càng thêm khang trang, giàu đẹp.
Thời gian tới, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Nguyễn Văn Giàu đề nghị tỉnh An Giang tiếp tục đẩy mạnh.
Việc đổi mới nội dung, phương thức hoạt động của mặt trận các cấp, lắng nghe tập hợp ý kiến nhân dân.
Thực hiện công tác giám sát phản biện xã hội đảm bảo hiệu quả cao.
Trong các ngày từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 10 tháng 11, ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc của Lào Cai.
Tổ chức điểm tại 9 xã Võ Lao, Văn Bàn, Pha Long, Mường Khương, Cam Đường, thành phố Lào Cai, Cán Cấu, Simacai.
Minh Tân Bảo Yên, Nậm Đét Bắc Hà, Bản Khoang Sapa, Sơn Hải Bảo Thắng và Trịnh Tường Bát Sát.
Đây là dịp sinh hoạt chính trị.
Tuyên truyền sâu rộng trong đoàn viên, hội viên và đồng bào các dân tộc, tôn giáo trong và ngoài tỉnh.
Nâng cao ý thức nghĩa vụ công dân đối với nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Bên cạnh đó, ngày hội cũng là dịp giao lưu với nhiều hoạt động thi đua vui chơi văn nghệ thể thao.
Tại ngày hội, đại diện các thôn cũng đã tiến hành ký cam kết thi đua xây dựng khu dân cư, gia đình văn hóa năm 2019.